Thực hiện chủ trương chuyển đổi sinh kế cho người dân vùng biển sau sự cố môi trường biển ở Quảng Trị.
Tổng công ty Thương mại Quảng Trị đã triển khai mô hình trồng sả xuất khẩu.
Mô hình trồng sả trên cát bước đầu đã đem lại nguồn thu nhập cho người dân ở các xã vùng biển tỉnh Quảng Trị.
Và mở ra hướng mới trong sản xuất thích ứng với biến đổi khí hậu.
Ông Dương Minh Quý là một trong những hộ dân ở xã Trung Giang, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Được nhận trồng và chăm sóc hơn 1 hectare sả do Tổng công ty Thương mại Quảng Trị đầu tư làm thí điểm.
Sau hơn 2 tháng triển khai, mặc dù thời gian qua ở Quảng Trị thời tiết mưa rét kéo dài.
Nhưng mô hình cây xả trên cát vẫn phát triển tốt.
với cây xả bà con vùng cát xưa nay vẫn trồng nhưng nhỏ lẻ nên hiệu quả mang lại không cao

Cách nghĩ cũng như tư duy sản xuất của bà con, Tổng công ty Thương mại Quảng Trị đã triển khai một số giải pháp. Chúng tôi cũng đã triển khai tập huấn cho bà con từ giống, rồi từ phân bón, rồi từ cách canh tác, rồi cách thu hoạch để đảm bảo cái chất lượng được tốt nhất.
Hiện tại Tổng công ty Thương mại Quảng Trị đã triển khai 4 mô hình trồng sả trên cát ở ba huyện Vĩnh Linh, Gio Linh và Triệu Phong.
Mỗi hectare sả được Tổng công ty Thương mại Quảng Trị hỗ trợ toàn bộ giống và 7 tấn phân bón.
Bên cạnh đó, tổng công ty này còn cam kết bao tiêu đầu ra sản phẩm.
Sả thì có cái lợi thế là trồng cũng ít sâu bệnh và năng suất thì cũng tương đối cao.
Năm trồng được hai vụ, một vụ 10 tấn, thì như vậy một năm được 20 tấn. Mà hiện tại thì chúng tôi đã ký hợp đồng.

Với 1 hectare sả bà con thu về hơn 60 triệu đồng.
Đây quả là số tiền không nhỏ đối với các hộ dân ở vùng cát tỉnh Quảng Trị.
Sau khi trồng thành công mô hình này, trong thời gian tới, Tổng công ty Thương mại Quảng Trị sẽ mở rộng diện tích trồng sả lên tới 1.000 hecta ở.
16 xã vùng biển bãi ngang tỉnh Quảng Trị.
Đây là một trong những mô hình chuyển đổi sinh kế bền vững cho người dân vùng biển tỉnh Quảng Trị đã mang lại hiệu quả bước đầu.